Một vụ tai nạn đường sắt đặc biệt nghiêm trọng vừa xảy ra vào chiều nay 20 tháng 2 tại khu gian Thừa Lưu, cầu 2, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế, làm 3 người thiệt mạng, một người bị thương nặng.
Vào lúc 14 giờ 37 phút chiều ngày 20 tháng 2, tàu khách SE2 chạy hướng Nam Bắc, khi đến km 738+200 thuộc khu gian Thừa Lưu, cầu 2, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế, đã đâm vào một xe tải ben mang biển số 75C 02691 của công ty Đồng Tâm Huế đang chạy từ quốc lộ 1A băng qua đường ngang dân sinh không có rào chắn vào mỏ đất Khe Diều thuộc xã Lộc Thủy, huyện Phú Lộc. Do cú đâm với tốc độ cao đã hất xe tải ben văng xa.

Biết, tàu khách SE 2 khởi hành từ thành phố Hồ Chí Minh đi Hà Nội, trên tàu chở 226 hành khách, trong đó có nhiều du khách quốc tế. Rất may trong số 3 toa bị lật đều không có hành khách nên không xảy ra thương vong đối với hành khách.